Thủ tướng Chính phủ vừa giao Bộ Giao thông Vận tải báo cáo tiến độ triển khai thực hiện dự án cao tốc Bắc Nam.
Trước một số thông tin cho rằng dự án này đang chậm tiến độ.
Theo thông tin phản ánh, công tác giải phóng mặt bằng đã chậm so với tiến độ yêu cầu.
Không bảo đảm tiến độ hoàn thành bàn giao toàn bộ đất nông nghiệp trong năm 2019.
Nếu các địa phương không đôn đốc quyết liệt các hội đồng giải phóng mặt bằng.
Tiến độ bàn giao mặt bằng trong quý 2 năm 2020 sẽ không bảo đảm kế hoạch đề ra.
Cũng theo phản ánh, tiến độ trình duyệt thiết kế của các dự án cao tốc Bắc Nam.
Cũng đang chậm so với kế hoạch yêu cầu của Bộ Giao thông Vận tải là hoàn thành trước ngày 20 tháng 2.
Dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam là công trình quan trọng quốc gia ưu tiên đầu tư.
Trong giai đoạn 2017-2020, có ý nghĩa quyết định đến việc phát triển kinh tế xã hội của cả nước.
Dự án đã được Quốc hội thông qua chủ trương đầu tư và được bố trí vốn với 11 dự án thành phần.
Tuyến cao tốc sẽ kết nối các tuyến đường quốc lộ, các đường địa phương.
Và với loại hình giao thông khác để hình thành mạng lưới giao thông liên hoàn.
Và hỗ trợ một số đoạn tuyến quốc lộ 1 trong trường hợp thiên tai, sự cố.
Bảo đảm lưu thông Bắc Nam thông suốt trong mọi điều kiện.
Trong bối cảnh chưa thể đầu tư sớm đường sắt tốc độ cao.